Trong chương trình An ninh ngày mới thứ ba ngày 22 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua thì ngày 21 tháng 2, giá xăng trong nước tiếp tục tăng.
Vượt mốc 26 đồng một lít.
Giá xăng dầu tăng không chỉ làm tăng giá thành sản phẩm hàng hóa dịch vụ.
Mà nó còn trực tiếp làm tăng CPI, ảnh hưởng đến thu nhập và chi tiêu của người dân.
Trước thực trạng này, đòi hỏi các cơ quan chức năng cần phải có giải pháp linh hoạt.
Chủ động trước những biến động của thị trường.
Vấn đề này sẽ được thảo luận trong mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Cùng sự tham gia của ông Nguyễn Tiến Thỏa, nguyên Cục trưởng Cục Quản lý giá Bộ Tài chính.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày xét xử vào ngày 21 tháng 2.
Tòa án Nhân dân tp Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã tuyên án.
Bị cáo nguyên là cán bộ của chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai tp Phan Thiết.
Và Tri cục Thuế thành phố Phan Thiết về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Nhưng tùy theo trách nhiệm và mức độ hậu quả gây ra của từng bị cáo khác nhau.
Nên mức án khác nhau.
Các bị cáo trong vụ án đã thiếu trách nhiệm, không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao.
Dẫn đến xác định sai thông tin về khu vực, vị trí thửa đất, xin chuyển mục đích sử dụng.
Dẫn đến tính tiền sử dụng đất không đúng.
Hành vi của các bị cáo đã làm tổng mức thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 9,6 tỷ đồng. Hội đồng xét xử nhận định các bị cáo là những người có chức vụ quyền hạn được phân công.
Nhưng đã thiếu trách nhiệm thực hiện không đúng theo nhiệm vụ được giao.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước và giảm lòng tin trong quần chúng nhân dân.
Làm ảnh hưởng đến công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực đất đai.
Do vậy cần xử lý nghiêm để đảm bảo tính răng đe phòng ngừa chung.
Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết đã tuyên án các bị cáo cùng tội danh.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, bị cáo Nguyễn Hữu Hoành, nguyên phó giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai.
Thành phố Phan Thiết, nhận mức án 3 năm 6 tháng tù giam.
Hai bị cáo Bạch Dân Vinh, nguyên phó chi cục trưởng và Trần Văn Đông.
Nguyên đội trưởng tại Chi cục Thuế Phan Thiết, cùng mức án 3 năm tù giam.
Bảy bị cáo còn lại nhận mức án từ 1 đến 3 năm tù nhưng được hưởng án treo.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Triệt phá. 6 đối tượng đã bị tạm giữ cùng một lượng lớn ma túy các loại.
Sáu đối tượng gồm Phan Quốc Toàn, Nguyễn Thành Long, Phạm Văn Trong, Ngô Thành Đạt.
Nguyễn Tấn Di và Nguyễn Minh Vũ cùng chú tại thị xã Ninh Hòa.
Theo thông tin ban đầu vào chiều tối ngày 18 tháng 2, tổ tuần tra của đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang phát hiện Long đang tàng trữ 70 viên nén.
Màu xanh và một cân điện tử. Từ lời khai của Long vào tối cùng ngày, lực lượng chức năng.
Đã bắt giữ Hưng và Vũ, thu giữ thêm 40 viên thuốc lắc và một bịch ma túy khay.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, tổ công tác tiếp tục thu giữ 5 viên thuốc lắc.
Và 26 bịch ni lông chứa ma túy khay. Đấu tranh mở rộng, tổ công tác đã bắt thêm Toàn và Đạt.
Thu tại chỗ của Đạt 250 viên thuốc lắc, 6 bịch ni lông chứa ma túy khay.
Bắt giữ đối tượng Di là người trực tiếp cung cấp ma túy cho Toàn và Đạt.
Còn Trong là người mua ma túy, thu giữ 44 viên thuốc lắc và 8 bịch ni lông ma túy khay.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và xử lý.
Một vụ đánh bạc quy mô lớn tại nhà riêng ở phường Thành Nhất.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã phát hiện bắt quả tăng tại nhà của hai đối tượng Nguyễn Thị Thu Hằng và Võ Văn Khương.
Ở số 8 đường Thủ Khoa Huân, phường Thành Nhất đang tổ chức đánh bạc.
Hằng và Khương đã sử dụng nơi ở của mình để cho các con bạc đánh dưới hình thức đánh phỏm thắng thua bằng tiền.
Tại hai chiếu bạc để thu tiền sâu.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ hơn 100 triệu đồng.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng cho biết đã xác định được kẻ trộm gây ra vụ lấy cắp.
Hai máy tính sách tay trong khu nhà trọ.
Điều đáng nói là người gây án lại chính là hàng xóm của bị hại.
Lý do gây án xuất phát từ việc cảm thấy khó chịu khi hàng xóm có tới hai máy tính xách tay.
Cụ thể, sau khi tiếp nhận tin báo mất, công an đã nhanh chóng xác định Lương Tiểu Thiên, 27.
Tuổi, trú tại tỉnh Quảng Trị, là người trọ phòng kế bên, là đối tượng gây án.
Theo tài liệu điều tra vào tối ngày 10 tháng 2, Thiên phát hiện phòng bên cạnh đi vắng.
Nên đã phá khóa trộm hai máy tính xách tay.
Sau khi trộm được, đối tượng đem cả hai đi bán và cầm cố với số tiền hơn 19 triệu đồng.
Tất cả số tiền trên Thiên dùng để trả nợ cá nhân.
Công an phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà đã tiến hành thu hồi tăng vật.
Là hai máy laptop và bàn giao hồ sơ đối tượng cùng tăng vật cho công an quận Sơn Trà.
Để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Tại Ninh Bình, một vụ vận chuyển số lượng lớn thuốc tân dược, thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Ninh Bình và công an thành phố Ninh Bình phát hiện và thu giữ.
Cụ thể vào hồi 10 h ngày 20 tháng 2 tại tuyến đường Đinh Tất Miễn.
Phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình, tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy kinh tế buôn lậu công an tỉnh Ninh Bình và công an thành phố Ninh Bình.
Kiểm tra phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 29H 10746 do Nguyễn Bá Hợp sinh năm 1989.
Ở phường Phú La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, điều khiển vận chuyển số lượng lớn thuốc tân dược.
Thuốc hỗ trợ điều trị covid mười chín gồm 23 hộp thuốc kháng sinh, 140 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Gần 600 hộp sông tinh dầu kháng covid mười chín, 450 chai tinh dầu xịt kháng khuẩn.
viên thuốc kháng virus covid mười chín trị giá trên 1 tỷ đồng.
Quá trình kiểm tra, Nguyễn Bá Hợp không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Lâm Đồng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Lâm Đồng.
Chủ trì đã tiến hành tiêu hủy gần 5 sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Những sản phẩm hàng hóa tiêu hủy trong đợt này gồm 162 mặt hàng như bột.
Giặt, hóa chất, thực phẩm, quần áo, giày dép đã qua sử dụng, linh kiện điện thoại.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, có tổng trị giá khoảng trên 400 triệu đồng.
Đây là tăng vật trong 15 vụ buôn bán hàng hóa không rõ nguồn gốc mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế buôn lậu công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ trong nửa cuối năm 2021 và dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.

mười sáu chủ cơ sở kinh doanh vi phạm đã bị phạt hành chính với số tiền gần một trăm năm mươi triệu đồng
Thì đều xảy ra tình trạng là một số cửa hàng xăng dầu phía Nam đã treo biển hết hàng.
Hoặc là bán nhỏ giọt xăng dầu. Điều này gây khó khăn và ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Vâng, thực tế này đang đòi hỏi các cơ quan chức năng cần phải có giải pháp linh hoạt.
Và chủ động trước những biến động của thị trường, bảo đảm ổn định chuỗi cung ứng trong mọi tình huống.
Nhưng đồng thời phát hiện và xử lý nghiêm những hành vi gây nhiễu loạn đầu cơ trục lợi.
Và cùng trao đổi về vấn đề này trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Sẽ là ông Nguyễn Tiến Thỏa, nguyên Cục trưởng Cục Quản lý giá Bộ Tài chính.
Và trước hết chúng ta hãy cùng nhìn lại diễn biến thị trường xăng dầu trong nước từ đầu năm 2022 đến nay.
Dấu hiệu bắt đầu nóng lên của thị trường xăng dầu trong nước bắt đầu từ thời điểm tháng 1 năm 2022.
Khi công ty trách nhiệm hữu hạn lọc dầu Nghi Sơn thông báo phải hủy nhập hai tàu dầu thô.
Giảm công suất xuống 80% và sẽ phải ngừng hoạt động hoàn toàn vào.
Tháng 2 năm 2022 nếu tình hình tài chính không được cải thiện.
Với động thái cắt giảm công suất của nhà máy này, cùng với những diễn biến của thị trường xăng dầu thế giới.
Đã khiến thị trường xăng dầu trong nước ta nóng lên trong thời gian qua.
Tiếp đó, Liên Bộ đã phải điều chỉnh tăng giá xăng dầu vượt trên 25.000 đồng một lít vào ngày 11 tháng 2.
Và tiếp tục vượt mốc 26.000 đồng một lít vào ngày 21 tháng 2.
Như vậy, giá xăng dầu đã thiết lập kỳ điều chỉnh tăng lần thứ tư liên tiếp kể từ đầu năm đến nay.
Do tác động của diễn biến giá trên thế giới tăng.
Là mức tăng cao nhất trong 8 năm trở lại đây kể từ tháng 7 năm 2014.
Cần xử lý những bất cập trong công tác điều hành giá xăng dầu ra sao?
Và kịch bản nào để giảm thiểu những tác động tiêu cực đến nền kinh tế khi giá xăng dầu tăng cao kỷ lục?
Vâng, đầu tiên xin được gửi lời cảm ơn ông Nguyễn Tiến Thỏa đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Thưa ông, một thực tế là chúng ta vẫn nhận thấy ở cả hai thời điểm trước khi điều chỉnh giá xăng dầu.
Đều xảy ra tình trạng khan hiếm xăng dầu cục bộ.
Vậy ông có đánh giá như thế nào về diễn biến này ạ? Theo dõi cái tình hình thị trường xăng dầu trong những ngày qua thì chúng ta thấy là cái tình trạng nhiều cái cửa hàng đóng cửa, thông báo hết xăng, không bán là có thật. Và cái này thì đã được cảnh báo từ.
Không phải là không được cảnh báo. Cái cảnh báo là do là gì? Nghi Sơn đã có thông báo công khai là ngừng hoạt động và giảm công suất đến 40%.
Trong khi đó thì cái phần nhập khẩu để mà bù đắp cái phần thiếu hụt cái nguồn cung đấy.
Thì chúng ta lại tiến hành nó không được tốt.
Tiến độ nhập khẩu thì không đảm bảo, hạn ngạch thì cũng không thực hiện đúng.
Và cái đặc biệt là cái giá thị trường.
Thế giới thì nó cứ liên tục cái xu hướng nó tăng lên.
Mà các doanh nghiệp càng nhập về thì càng lỗ.
Cho nên họ nhập cầm chừng, cho nên cái khối lượng nhập để mà bù đắp vào cái phần thiếu hụt trong nước là không có.
Thế cho nên là thực sự là có nhiều cái doanh nghiệp là không còn nguồn để mà bán.
Tuy nhiên cũng có một số ít những cái trường hợp họ lợi dụng là chuẩn bị có cái điều chỉnh giá nhất định để họ găm hàng lại.
Vâng, và trước thực trạng này thì từ phía.
Cơ quan quản lý nhà nước và các doanh nghiệp xăng dầu đều khẳng định là chúng ta không thiếu nguồn cung xăng dầu.
Vậy ông có đưa ra phân tích gì về thực tế này ạ?
Tôi thì khẳng định từ đầu là tổng cung về xăng dầu trong những ngày vừa qua là chúng ta thiếu.
Còn Bộ Công Thương nói là thiếu cục bộ.
Cục bộ nhưng mà tổng lại toàn thị trường là có thiếu.
Anh Dung, anh Nghi Sơn anh giảm đi 40% sản lượng mà nhập khẩu không có cái bù.
Thì làm sao mà bảo là đủ được.
Còn nhìn vào những đầu mối lớn như là.
Petrolimex, như là PVOil, như là xăng dầu quân đội, thì toàn hệ thống của họ có.
Nhưng mà ngoài hệ thống thì làm gì có.
Thế và họ băn khoăn, họ tính toán, họ không nhập khẩu là đúng.
Bởi vì cái chênh lệch giữa cái giá cơ sở, tức là giá vốn nhập vào tính đủ, so với giá bán hiện hành chênh gần 1.000 đồng.
Thì họ càng nhập vào thì càng lỗ, mà họ tự chủ về tài chính, lời ăn lỗ chịu thì doanh nghiệp nào.
Họ đi, họ làm cái việc là mua cao bán thấp.
Họ làm cái an sinh xã hội.
Cái kiểu như vậy.
Vâng ạ, như vậy thì phải chăng là trong công tác điều hành nguồn cung xăng dầu của cơ quan chức năng?
Vẫn chưa theo kịp những yêu cầu trong tình hình mới vừa qua thì có phải không ạ?
Tôi thì cũng đã nói rằng là cái điều hành của Bộ Công Thương là rất kém.
Trong những cái thời gian vừa qua, nắm bắt tình hình không trúng, dự báo tình hình không sát.
Cho nên là ứng xử là không đúng với thực tế.
Điều hành theo cái kiểu mà dân người ta nói như nước đến chân mới nhảy.
Rõ ràng là chúng ta biết là thiếu.
Thế nhưng mà dung quất nó thiếu như vậy cũng không ngồi cùng với họ để bàn cái kế hoạch gỡ như thế nào.
Rồi không đôn đốc cái nhập khẩu xem bù lại cái phần này như thế nào.
Cho nên để cái thị trường nó phản ứng rất là tiêu cực.
Thì trách nhiệm này, lỗi này thuộc về Bộ Công Thương.
Và cái Tổng cục Quản lý thị trường ở trong Bộ Công Thương cũng có cái khuyết điểm.
Anh làm gì mà khi mà dư luận nó phản ánh như vậy mà không kiểm tra kiểm soát?
Kiểm tra kiểm soát rồi không công bố xem là bao nhiêu doanh nghiệp nó găm hàng.
Để mà có cái biện pháp xử lý làm gương cho những cái đơn vị khác.
Thì cái này cần phải rút kinh nghiệm.
Mà Thủ tướng cũng đã đặt vấn đề này đối với cái lỗi của Bộ Công Thương rồi.
Chứ không phải không.
Vâng thưa ông, cùng với xu thế biến động giá xăng dầu thế giới trong nước.
Giá xăng dầu cũng đã tăng đến mốc kỷ lục.
Và điều này thì sẽ ảnh hưởng như thế nào?
Đến hoạt động sản xuất kinh doanh của nước ta.
Chúng ta bắt buộc phải điều chỉnh giá khi mà chúng ta phụ thuộc vào giá thế giới.
Tất nhiên là chúng ta che chắn thế nào để nó đừng có tác động quá bằng quỹ bình ổn giá, bằng các cái giải pháp khác.
Thế thì điều chỉnh tăng lên thì dù tăng ít hay tăng nhiều.
Nó đều có cái tác động đến sản xuất, đến đời sống và đến chỉ số lạm phát hết.
Thế thì với cái điều chỉnh thì nó sẽ.
Tác động đến làm tăng chỉ số giá tiêu dùng, tức là cái thước đo của lạm phát của năm nay khoảng độ
Thế còn tác động tổng chi phí của nền kinh tế, làm tăng tổng chi phí của nền kinh tế lên là khoảng 1,4.
Thế còn đối với sản xuất, nó tác động trực tiếp nhiều nhất là đến vận tải và đánh bắt hải sản xa bờ, thì những cái ngành này thì giá thành của nó đều tăng lên từ 1,5 cho đến 2%.
Thế còn đối với cuộc sống của người dân, đặc biệt là những cái người dân mà sử dụng cái phương tiện xe máy mà đi làm ấy.
Thì ít nhất là phải bỏ thêm mỗi một tháng khoảng độ 10.000 đồng do cái tác động của giá xăng tăng. Ạ.
Xăng dầu thì luôn là một trong những mặt hàng chiến lược.
Vậy trước diễn biến giá xăng tăng kỷ lục như hiện nay thì ông có thể đề xuất giải pháp nào?
Nhằm ứng phó với giá xăng dầu tăng cao để giảm thiểu tác động xấu của tăng giá xăng dầu.
Cũng như là ảnh hưởng đến tăng trưởng và lạm phát năm hai nghìn hai mươi.
Tôi cho rằng trước hết là về điều tiết cái kinh doanh gắn liền với điều tiết giá.
Thì điều đầu tiên là phải luôn luôn bảo đảm cân đối cung cầu trong mọi tình huống.
Chúng ta để xăng thiếu của ví dụ như thành phố Hà Nội thiếu xăng một ngày thì tình hình nó sẽ rối loạn ngay.
Thứ hai là phải bảo đảm có cái cạnh tranh trong kinh doanh xăng dầu.
Thì gắn với nó là điều tiết giá thì tôi đề.
Đề nghị là phải cải cách, xóa bỏ cái cơ chế điều hành giá theo chu kỳ hiện nay.
Chu kỳ hiện nay nó có cái bất lợi là gì?
Là người ta sẽ ghim hàng để chờ đợi.
Và thứ hai là nó luôn luôn lệch pha với thị trường thế giới.
Bởi vì lấy cái chu kỳ trước để tính giá cho cái chu kỳ sau cho nó bị lệch pha.
Mà chúng ta càng nén lại, giống như là cái đợt Tết này vừa qua chúng ta không điều chỉnh.
Chúng ta nén 20 ngày thì chúng ta phải điều chỉnh 1.000.
Thế thì cải cách theo.
Hướng là gì? Bỏ cái chu kỳ định giá và định giá bám sát giá thị trường thế giới.
Và các yếu tố, khi các yếu tố hình thành giá nó thay đổi, chúng ta điều chỉnh luôn.
Giống như các nước đang áp dụng cơ chế thị trường.
Và cái hiệu quả thì nó không có cái chuyện là nhảy cóc cái mức giá gây sốc cho nền kinh tế.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, cũng liên quan đến vấn đề xăng dầu thì mới đây Bộ Công Thương đã công bố quyết định sẽ.
Tiến hành thanh tra 33 doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Việc thanh tra này được đưa ra trong bối cảnh thị trường vừa qua có nhiều xáo trộn khi nguồn cung đứt gãy cục bộ tại một số địa phương.
Rõ ràng xăng dầu là mặt hàng chiến lược đặc biệt quan trọng.
Chính vì vậy, những diễn biến trên thị trường vừa qua cần phải được nhìn nhận nghiêm túc.
Và qua đó có sự điều chỉnh và xử lý kịp thời, tránh để lặp lại tình trạng tương tự gây tác động xấu đến thị trường trong nước.
Và tiếp theo sau đây sẽ là thông tin về những chính sách mới đáng chú ý.
Và chấp nhận test nhanh với du khách.
Theo đó, trường hợp có kết quả âm tính, khách được tham gia hoạt động du lịch với hình thức tự do lựa chọn điểm đến.
Ngoài ra, khách du lịch phải có bảo hiểm y tế hoặc bảo hiểm du lịch có nội dung chi trả điều trị COVID-19.
Với mức trách nhiệm tối thiểu giảm xuống 10.000 đô la Mỹ ở giai đoạn 2.
Du khách quốc tế cũng được yêu cầu cài đặt ứng dụng phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo quy định.
Và duy trì kết nối liên tục trong thời gian lưu trú tại Việt Nam. Mời quý vị cùng tiếp tục chương trình với những thông tin sẽ có trong điểm báo sáng nay. Thưa quý vị, Việt Nam đã
Thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp, hiệp hội tiếp tục đồng hành, hỗ trợ và giúp đỡ Việt Nam.
Trong quá trình phục hồi nhanh, phát triển bền vững trên tinh thần đồng cam cộng khổ, lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ.
Chương trình phục hồi phát triển kinh tế Việt Nam, xã hội Việt Nam với quy mô 350.000 tỷ đồng.
Khoảng 4% GDP sẽ tập trung cho các nhóm nhiệm vụ, giải pháp chính như là mở cửa nền kinh tế.
Gắn với đầu tư nâng cao năng lực y tế, phòng chống dịch bệnh, đảm bảo an sinh xã hội và việc làm.
Tại nhiều địa phương, người lao động điều trị COVID-19 tại nhà lại đang gặp nhiều khó khăn.
Trong việc xin giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Bộ Y tế cho biết đã nắm được thông tin vướng mắc này, tuy nhiên hiện nay các văn bản luật.
Chưa có quy định dùng giấy tờ khác để thay thế giấy chứng nhận nghỉ.
Việc hưởng bảo hiểm xã hội, đồng thời chưa có quy định chấp nhận những giấy tờ cấp.
Chưa đúng quy định của pháp luật vẫn có giá trị để cơ quan bảo hiểm xã hội làm cơ sở.
Quyết hưởng chế độ bảo hiểm xã hội đối với người lao động.
Để đảm bảo quyền lợi của người lao động, Bộ Y tế đang nghiên cứu đề xuất các nội dung.
Chưa được quy định trong các văn bản luật để báo cáo và đề xuất với chính phủ hoặc.
Hoặc Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành nghị quyết để giải quyết các vấn đề nêu trên.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương xây dựng kế hoạch tiêm vaccine.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi, ban hành hướng dẫn việc xét nghiệm cách ly.
Đối với trẻ em, học sinh bảo đảm phù hợp khoa học.
Thông tin trên báo Tiền Phong.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương xây dựng kế hoạch tiêm vaccine.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi, ban hành hướng dẫn việc xét nghiệm, cách ly.
Đối với trẻ em, học sinh.
Bảo đảm phù hợp khoa học.
Hướng dẫn theo dõi sức khỏe trẻ em học sinh bị bệnh nền, có vấn đề về sức khỏe khi nhiễm bệnh.
Giả soát quy định về thời gian cách ly tại nhà đối với trẻ em, học sinh là F1 bảo đảm phù hợp.
Bên cạnh đó thì cần có ý kiến chính thức về việc học bán chú của học sinh.
Để Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành hướng dẫn cụ thể đối với các địa phương.
Những ngày gần đây, Hà Nội liên tiếp dẫn đầu cả nước về số ca mắc.
Covid 19 mới. Do số lượng bệnh nhân nhiễm covid 19 tăng cao nên các hiệu thuốc tại Hà Nội.
Lúc nào cũng đông đúc người dân xếp hàng mua thuốc, khẩu trang và kit test covid mười chín.
Thông tin được đăng tải trên báo Dân Việt.
Theo ghi nhận của phóng viên Dân Việt, trong ngày 21 tháng 2 tại các hiệu thuốc.
Người dân tới xếp hàng để chờ đợi tới lượt mua thuốc, khẩu trang và kit test nhanh covid mười chín.
Tại đường Trần Đăng Ninh, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, dọc tuyến đường.
Các nhà thuốc đều tấp nập người vào mua thuốc.
Và kit test nhanh COVID-19. Người dân vào hiệu thuốc sẽ có nhân viên y dược tư vấn.
Về các loại thuốc điều trị các triệu chứng của người bị mắc covid mười chín.
Các loại thuốc đau đầu, hạ sốt, vitamin C được người dân mua nhiều trong thời gian gần đây.
Thưa quý vị, Hà Nội cũng như là miền Bắc đang trải qua đợt rét kỷ lục.
Nhiệt độ phổ biến là từ 7 đến 9 độ C, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống cũng như sinh hoạt.
Và lao động sản xuất của người dân.
Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị. Theo nhiều bệnh viện ở Hà Nội, thời tiết chuyển lạnh kéo dài khiến cho tình trạng bệnh nhân nhập viện gia tăng, đặc biệt ở những người cao tuổi, người có bệnh nền, trẻ nhỏ. Tại bệnh viện E, trung bình mỗi ngày.
Tăng từ 10 đến 15% ở người lớn tuổi. Tiếp sau đây mời quý vị điểm lại những tin chính đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Sau nhiều ngày xét xử, Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã tuyên án.
Mời bị cáo nguyên là cán bộ của chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Phan Thiết.
Và Chi cục Thuế thành phố Phan Thiết về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Với mức án từ 1 năm đến 3 năm 6 tháng tù giam.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa triệt phá một đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Tạm giữ 6 đối tượng, thu giữ 409 viên ma túy thuốc lắc và 41 bịch ma túy khay với tổng trọng lượng hơn 760 gram.
Một vụ vận chuyển số lượng lớn thuốc tân dược, thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19 số lượng lớn không có hóa đơn chứng từ.
Với trị giá trên 1 tỷ đồng vừa bị lực lượng công an tỉnh Ninh Bình phát hiện thu giữ.
Người vận chuyển số hàng hóa trên.
Nguyễn Bá Hợp sinh năm 1989 ở phường Phú La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn vừa ký ban hành hướng dẫn mới về cách ly y tế với F0 và F1.
Theo đó, Bộ Y tế rút ngắn thời gian cách ly với F1 chia thành hai nhóm.
Cụ thể, F1 chưa tiêm đủ mũi vaccine COVID-19 sẽ cách ly 7 ngày tại nhà, còn đã tiêm đủ liều chỉ phải cách ly 5 ngày.
Để chuẩn bị cho lộ trình mở cửa du lịch từ ngày 15.
Tháng 3, Bộ Văn hóa đề xuất chính phủ khôi phục chính sách miễn thị thực như trước khi có dịch và chấp nhận test nhanh với du khách.
Theo đó, trường hợp có kết quả âm tính, khách được tham gia hoạt động du lịch với hình thức tự do lựa chọn điểm đến.